Nhằm hỗ trợ các hội viên phụ nữ khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, phát triển kinh tế.
Từ đầu năm 2017 đến nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã có nhiều hoạt động thiết thực trợ giúp hội viên phát triển kinh tế, tạo việc làm, tăng thêm thu nhập.
Theo đó, từ năm 2017 đến nay đã có 378 hội viên thuộc diện khá, giàu.
Đứng ra giúp đỡ 433 hội viên có hoàn cảnh khó khăn, tạo việc làm và khởi nghiệp thành công.
Trong đó mô hình các hội viên hỗ trợ nhau về vốn, giống cây trồng vật nuôi.
Kinh nghiệm sản xuất cũng như vần đổi ngày công lao động đã mang lại những hiệu quả rất tích cực.